Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Vì môi trường bền vững của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, vừa qua, nhân kỷ niệm 73 năm ngày truyền thống phòng chống thiên tai.
Và năm đầu tiên cả nước triển khai tuần lễ quốc gia phòng chống thiên tai.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng có thư gửi đồng bào và chiến sĩ cả nước.
Trong đó nêu lên tầm quan trọng của việc tăng cường năng lực dự báo, cảnh báo và ứng phó thiên tai.
Thực hiện đồng bộ hiệu quả các giải pháp nhằm chủ động phòng chống, hạn chế tác động.
Giảm tới mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản do thiên tai gây ra.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đã có công văn số 2180 BTNMT TCKTTV ngày 13 tháng 5 năm 2019.
Đề nghị các đơn vị trực thuộc Bộ, Sở Tài nguyên và Môi trường các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Căn cứ chức năng, nhiệm vụ và các nhiệm vụ được giao trong kế hoạch triển khai thực hiện các hoạt động hưởng ứng tuần lễ quốc gia.
Bảo đảm thiết thực hiệu quả.
Theo kế hoạch, Bộ Tài nguyên và Môi trường đề nghị các đơn vị trực thuộc bộ.
Sở Tài nguyên và Môi trường.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tập trung vào các nhiệm vụ tuyên truyền, phổ biến quyết định số 173 QĐ-TTg ngày 13 tháng 2 năm 2019 của Thủ tướng Chính phủ.
Tuyên truyền mục đích, ý nghĩa của tuần lễ quốc gia phòng chống thiên tai.
Ngày truyền thống phòng chống thiên tai của Việt Nam trong hệ thống ngành tài nguyên và môi trường các cấp.
Tuyên truyền, phổ biến kiến thức về luật khí tượng thủy văn và các văn bản hướng dẫn.
Các quy định về dự báo, cảnh báo và truyền tin thiên tai.
Các hiện tượng khí tượng thủy văn nguy hiểm, khai thác sử dụng hiệu quả các bản tin dự báo, cảnh báo thiên tai.
Để nâng cao nhận thức, năng lực cho người làm công tác dự báo, cảnh báo thiên tai và cộng đồng.
Một ngày làm việc của các dự báo viên Trung tâm Hỗ trợ Dự báo Thời tiết Nguy hiểm khu vực Đông Nam Á diễn ra khá bận rộn.
Ngoài việc sử dụng công nghệ để thu thập thông tin.
Những dự báo viên này vẫn kết hợp với phương pháp vẽ trên bản đồ.
Để dự báo, phân tích số liệu.
Từ những thông tin dự báo ban đầu này.
Một cuộc thảo luận nhóm sẽ được triển khai vào một khung giờ nhất định.
Để thống nhất thông tin đã được phân tích.
Qua đó cung cấp đến một số quốc gia trong khu vực về hiện tượng thời tiết nguy hiểm có thể xảy ra.
Kể từ năm 2011, Tổ chức Khí tượng Thế giới đã chính thức chọn Việt Nam.
Để đặt trung tâm hỗ trợ dự báo thời tiết nguy hiểm.
cho khu vực Đông Nam Á.
Trung tâm này đóng vai trò không chỉ dự báo cho riêng Việt Nam.
Mà còn hỗ trợ các nước Campuchia, Lào, Philippines, Thái Lan.
Trong việc thực hiện hệ thống cảnh báo sớm đa rủi ro.
Bằng cách liên tục cung cấp những chỉ dẫn chất lượng.
Cho thời tiết khắc nghiệt sắp xảy ra như rông lốc, mưa lớn, bão.
Trong các cái nước thuộc khu vực Đông Nam Á.
Thì hầu hết là chưa có thể thực hiện được các cái dự báo.
Bằng cái mô hình thời tiết.
Cái độ phân giải rất là cao.
Thì Việt Nam đã được thực hiện được cái vấn đề đấy.
Và các cái thông tin từ những cái mô hình chi tiết phân giải cao đấy.
Sẽ giúp tăng cường cái chất lượng dự báo các cái thời tiết nguy hiểm.
Ngoài các dữ liệu được quan trắc trong ngày.
Trung tâm này cũng sử dụng dữ liệu dự báo 3 ngày, 5 ngày và 10 ngày.
Từ các quốc gia có trình độ công nghệ cao như Mỹ, Nhật, châu Âu.
Qua đó tăng cường hơn nữa độ chính xác của các thông tin dự báo, cảnh báo cung cấp.
Thông tin chính xác, nhanh chóng chỉ có thể được thực hiện dựa trên công nghệ hiện đại.
Hệ thống xử lý có thể phân tích, chạy mô phỏng các số liệu và mô hình.
Từ đó giúp các dự báo viên ngoài kinh nghiệm thực tế.
Còn có cái nhìn đa chiều về các hiện tượng có thể xảy ra.
Năm 2018, ngành khí tượng thủy văn đã đầu tư triển khai hệ thống siêu máy tính Cray.
Dự báo chi tiết.

Đây là hệ thống đồng bộ, có năng lực tính toán mạnh.
So với các nước trong khu vực.
Là hệ thống chuyên dụng nhằm khắc phục thực trạng.
Phải sử dụng thông tin từ những hệ thống bó cụm nhỏ lẻ ghép lại như trước đây.
Đây cũng là kết quả bước đầu có được từ quá trình đầu tư đổi mới công nghệ.
Có thể nói là trong những năm gần đây.
Ngành khí tượng thủy văn được đầu tư trên cả ba lĩnh vực.
Đầu tiên đấy là cái quan trắc, tức là chúng tôi được trang bị các cái thiết bị quan trắc mới.
Quan trắc tự động để giúp cho là cái tần suất số liệu nó tăng lên.
Thứ hai là quan trắc từ xa bằng radar, bằng vệ tinh.
Giúp cho cái nguồn số liệu tăng lên.
Cũng như là cái mức độ chi tiết là cao hơn so với cả cái quan trắc thủ công.
Lĩnh vực thứ hai chúng tôi được đầu tư đấy là cái công nghệ dự báo.
Đó là gì?
Là các sản phẩm, các mô hình mới của tiên tiến của thế giới.
Và được chạy tại Việt Nam.
Đấy cũng là một cái nguồn thông tin cực kỳ quý hiếm.
Bởi vì nếu mà không có các cái sản phẩm mô hình như thế.
Thì cái việc mà dựa vào kinh nghiệm, dựa vào quán tính.
Thì sẽ rất khó để mà mở rộng cái thời gian dự báo.
Lĩnh vực thứ ba mà chúng tôi cũng đang đầu tư.
Đấy là gì, là cái công tác truyền tin và phân tích các cái thông tin cảnh báo.
Cho các cấp lãnh đạo trong lĩnh vực phòng chống thiên tai.
Cũng như cho người dân để người dân hiểu được.
Cái tác động tiềm ẩn của các thiên tai.
Từ đó có thể có được các cái hành động và các cái kế hoạch.
Để ứng phó với thiên tai hiệu quả hơn.
Bên cạnh việc đầu tư công nghệ, trang thiết bị.
Thì cũng cần có sự đầu tư về chất lượng nguồn nhân lực.
Để có năng lực vận hành tương xứng.
Hơn 20 năm làm việc trong lĩnh vực khí tượng thủy văn.
Chị Nguyễn Thu Hằng tham gia vào hoạt động.
Của trung tâm dự báo này từ thời gian đầu.
Chị cùng với nhiều dự báo viên khác.
Của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Đã xây dựng được những sản phẩm made in Việt Nam.
Dựa trên nền tảng công nghệ hiện đại.
Các cái sản phẩm này là từ độ phân giải lớn.
Thì đã được đưa về phân giải nhỏ hơn.
Để có thể dự báo được những cái hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Ví dụ như là mưa lớn, gió mạnh trên các cái khu vực biển.
Và cái mưa lớn ở trên các khu vực.
Bao gồm các nước mà tham gia vào cái tiểu khu vực này.
Các sản phẩm này thì được đưa vào sử dụng cách đây khoảng 2 tuần.
Nhất là các sản phẩm mới nhất.
Các nước ở trong khu vực đã sử dụng nó.
Một cách khá là hiệu quả.
Ngoài ra thì ngoài các nước khu vực đấy.
Các đài khu vực cũng đã tham gia, đã sử dụng các sản phẩm này.
Để họ dự báo cho cái khu vực nhỏ hơn nữa.
Các khu vực đài tỉnh.
Bên cạnh việc tự học tập đào tạo ở trong nước.
Thì hàng năm trung tâm tổ chức khí tượng thế giới.
Luôn hỗ trợ Việt Nam để đưa được.
Tất cả các dự báo viên đi học tập ở nước ngoài.
Và cập nhật những các cái công nghệ, các cái phân tích cảnh báo mới nhất.
Để về áp dụng và có thể là tăng cường được.
Chất lượng bản tin cảnh báo trên khu vực Đông Nam Á.
Thì đấy là cái cách thức để có thể là cập nhật được.

Do thiên tai gây ra đối với cả người dân, đối với cả kinh tế xã.

chỉ một đợt chiều cường thôi cũng có thể gây ảnh hưởng rất nghiêm trọng
bình thường chín con nước nên to cũng đã ngập bờ kè này
Đáng buồn là tại nhiều tuyến đê kè biển ở Nam Định hiện đang xuất hiện tình trạng sạt.
đều khẳng định đủ sức chứng chịu bão lũ ở những cấp độ nhất định

Miền Bắc mới chuẩn bị bắt đầu mùa mưa bão, nhưng những tuyến kè biển thuộc huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định đã trong tình trạng tan hoang như thế này.

làm cho nó tụt hết trên kè này trên khay không còn
làm cho nó tụt hết trên kè này trên khay không còn
những người này cho biết nguyên nhân chính là việc ở đây bị mất lớp cát bồi ở chân kè
Những người này cho biết nguyên nhân chính là việc ở đây bị mất lớp cát bồi ở chân kè.
Nên sóng đánh trực diện vào thân kè thì không có vật liệu nào.
Chịu nổi. Người dân địa phương cũng khẳng định trước đó.
Có hiện tượng hút cát ngay chân bờ kè vào ban đêm. Còn đây là tuyến đê kè thuộc huyện Giao Thủy.
Dù mới tháng 4 chưa có mưa bão, nhưng sóng lớn kết hợp triều cường đã đánh sập tuyến kè. Hiện.
Tuyến kè này đang được khắc phục tạm thời, có nghĩa là chưa bảo đảm được khả năng chống bão.
Lớn cho nên là đoạn kè Quất Lâm, phía đông kè Quất Lâm bị phá hoại, sập mái kè và cấu kiện thì bị bong bật. Nên là Ủy ban nhân dân thị trấn Quất Lâm đã dùng nhân lực, phương tiện để mà khắc phục rào. Đoạn kè này bảo vệ hàng trăm nhà hàng khách sạn thuộc thị trấn Quất Lâm. Ngay sau sự cố.
Đã xuất hiện thêm những thay đổi bất thường như thường xuyên bị ngập khi có sóng lớn. Bây giờ nước nó rất là lớn, thường là những con nước.
Nó đã bị tràn lên đường rồi. Trước đây thì cứ độ 5, 6 con nước thì nó chưa tràn lên đường được, nhưng bây giờ thì là cái con nước lớn nó tràn lên thường xuyên. Rõ ràng dòng chảy đang biến đổi khó lường và chính con người góp phần không nhỏ vào việc tác động.
Làm thay đổi dòng chảy khi làm mất lớp cát bồi bảo vệ chân kè. Tuy nhiên, cơ quan chức năng.
Tỉnh Nam Định lại khẳng định những vi phạm hành lang bảo vệ an toàn đê điều đã giảm.
Nhìn chung trong thời gian đây thì số lượng đã vi phạm đã được giảm, nhưng cũng không tránh khỏi cái sự một số đơn vị vẫn vi phạm vẫn tiếp tục phát sinh. Một là vi phạm trong hành lang bảo vệ đê điều, thứ hai là vi phạm xây dựng công trình trên bãi sông. Miền Bắc chuẩn bị bước vào mùa mưa bão, trong khi những tuyến đê kè đang bị xuống cấp nghiêm.
Trọng chưa biết có kịp sửa chữa hay không và với những tuyến đê mới được xử lý thì liệu có.
Bảo đảm an toàn. Thế nhưng dường như vẫn còn rất nhiều người chưa thực sự sốt ruột trước.
Tình trạng đê điều xuống cấp khi mà thiên tai luôn diễn biến khó lường. Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng.
Tôi và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động sống xanh của bạn. Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn. Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững trên kênh Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, nâng cao nhận thức và thay đổi hành vi thực hành tái chế rác thải tại.
Nguồn dựa vào cộng đồng.
Giữ biển không bị ô nhiễm bởi rác thải nhựa là mục tiêu tổng thể của dự án Đại dương không nhựa.
Đây cũng là một trong những chiến lược quản lý chất thải rắn tại Đà Nẵng đến năm 2030.
Và tầm nhìn đến năm hai nghìn năm mươi.
Theo đó, thì nhiều mô hình tái chế rác thải nhựa dựa vào cộng đồng ở quy mô nhỏ tại Đà Nẵng.
Đã tạo ra kết quả tích cực và cần được nhân rộng. Một cái chương trình.